Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giam ông Nguyễn Viết Mạnh, cán bộ đo đạc thuộc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Long Thành và ông Nguyễn Tấn Biên, cán bộ địa chính xã Bình Sơn, huyện Long Thành. Đây là hai cán bộ được huyện Long Thành phân công cùng với nhiều người khác làm công tác kiểm đếm, đo đạc, bồi thường tái định cư cho dự án sân bay Long Thành thời gian qua. Cơ quan điều tra cũng đã bắt tạm giam một đối tượng nữ để điều tra xác minh liên quan đến việc môi giới hối lộ.
Bằng cách nhận tiền từ người dân rồi móc nối với hai cán bộ đo đạc địa chính trên.
Để được ưu ái trong công tác kiểm đếm đo đạc bồi thường và tái định cư tại dự án sân bay Long Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Trương Thị Ngọc Duyên, trú tại thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2020, Trương Thị Ngọc Duyên mở 3 dây hụi cho những người quen biết tham gia để hưởng hoa hồng.
Quá trình làm chủ hụi, lợi dụng sự tin tưởng của các hụi viên, Trương Thị Ngọc Duyên đã nói dối là có người hốt hụi.
Và tự ý lấy tên của hụi viên hốt 3 dây 22 chân hụi, chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã tiến hành khám xét nơi ở của Trương Thị Ngọc Duyên để thu giữ các tài liệu chứng cứ có liên quan.
Lợi dụng chức năng, nhiệm vụ được giao, Lê Ngọc Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho, tuồn hàng ra bên ngoài để bán cho các đại lý.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với đối tượng Lê Ngọc Phúc sinh năm 1982.
Trú tại phường 5 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị về hành vi tham mô tài sản.
Trước đó, Lê Ngọc Phúc được công ty Vinaco giao nhiệm vụ thủ kho, trực tiếp quản lý hàng hóa trong kho.
Xuất nhập hàng theo yêu cầu của công ty URC Việt Nam thuộc khu công nghiệp V ship.
Xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao, Phúc đã tự ý làm phiếu xuất kho, tuồn hàng ra bên ngoài bán cho các đại lý.
Từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 8 năm 2023, Phúc đã chiếm đoạt hơn 4.200 thùng nước uống hiệu Rồng Đỏ, gần 1.200 thùng nước C2.
Theo công ty Vinaco, thì hành vi tham mô của Phúc đã gây thiệt hại hàng tỷ đồng và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên quan tới việc xây dựng bến cảng tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Nhiều ngày qua thì một số tài khoản mạng xã hội tổ chức phản động đã đăng tải nhiều thông tin cho rằng.
Chính quyền địa phương cưỡng chế và đàn áp người dân phản đối xây dựng dự án này.
Lãnh đạo thị xã Nghi Sơn khẳng định là việc xây dựng bến số 3 hoàn toàn trên diện tích mặt nước.
Không ảnh hưởng đến đất đai, nhà cửa của người dân nên không thể có việc cưỡng chế xảy ra.
Ngoài ra thì phạm vi xây dựng hạng mục bến cảng là 1 km tính từ bờ biển trở ra.
Do đó không ảnh hưởng lớn đến ngư trường khai thác của người dân.
Mặt khác, khi hình thành bến số 3 sẽ tạo thành đê chắn sóng chắn gió cho xã Hải Hà.
Đồng thời tạo thành vùng nước với diện tích là khoảng 10 hectare, phục vụ cho ngư dân neo đậu tàu thuyền an toàn.
Với những thông tin sai sự thật, Ủy ban nhân dân thị xã Nghi Sơn đã có báo cáo cụ thể.
Và đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Thanh Hóa rà soát.
Và có hướng xử lý các trường hợp đăng tải thông tin trên mạng xã hội sai lệch về chủ trương thực hiện dự án.
Chính quyền thị xã Nghi Sơn khẳng định là không có chuyện chính quyền địa phương cưỡng chế.
Và đàn áp người dân phản đối xây dựng cảng container Long Sơn.
Như là một số tài khoản mạng xã hội và tổ chức phản động đã đăng tải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Đối với Mai Thị Nhớ, trú tại thị xã Trảng Bàng, và em gái ruột là Mai Thị Tuyền, trú tại huyện Gò Dầu về hành vi giết người.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Nhớ là con của bà Trần Thị Bé.
Vào ngày 23 tháng 10 tại nhà bà bé ở ấp Thuận Lợi, xã Đôn Thuận, thị xã Trảng Bàng.
Nhớ bảo rằng người bố đã chết nhập hồn vào và cho đối tượng biết là người con trai thứ 11 cũng là em trai của Nhớ.
Cùng với cháu trai 2 tuổi bị người khác bỏ bùa nên kêu gọi mọi người trong gia đình về làm lễ.
Tại đây, Nhớ và Tuyền bảo tất cả mọi người trùm chăn nằm dưới nền nhà để hai đối tượng cúng.
Trong lúc làm phép, Nhớ cho rằng em trai và cháu trai của mình đã bị quỷ nhập nên gọi Tuyền tiếp tục đè hai cha con.
Để đổ rượu, nước trà rồi nhét đầu lọc thuốc lá vào miệng.
Mặc cho hai cha con dãy giụa, hai đối tượng vẫn tiếp tục thực hiện hành vi trên nhiều lần cho đến khi cả hai nạn nhân tử vong.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Phan Văn Thắng trú tại tỉnh Kiên Giang.
Tám năm tù về tội giết người trong phiên xét xử sơ thẩm vào ngày hôm qua.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Lê Văn Vẹn, là ngư phủ đi cùng tàu với bị cáo.
Theo cáo trạng, Thắng và ông Vẹn được thuê làm việc trên một tàu đánh bắt thủy hải sản vào sáng ngày 5 tháng 1 năm 2023.
Khi tàu đang neo đậu tại cảng Đá Trồng, xã Bải Thơm, thành phố Phú Quốc.
Thì Thắng và ông Vẹn cùng một số ngư phủ của tàu cá khác tổ chức nhậu.
Sau đó Thắng trở về tàu cá nghỉ ngơi.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, ông Vẹn qua gọi Thắng dậy để nhậu tiếp.
Thắng không đồng ý, sau đó giữa hai người xảy ra cãi vã.
Trong lúc tức giận, Thắng đạp vào bụng ông Vẹn khiến nạn nhân đập đầu vào thành tàu rồi rơi xuống biển.
Ông Vẹn được các ngư phủ khác vớt lên nhưng đã tử vong.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phát hiện và thu giữ gần 5.000 gói thuốc lá các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Khánh Hòa tiến hành kiểm tra hành chính kho hàng tại địa chỉ tổ 10 Hòa Bắc, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện hơn 4.800 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó có hơn 3.600 bao thuốc lá mang nhãn hiệu nước ngoài không dán tem và 1.200 bao thuốc lá có nhãn hiệu nước ngoài trên bao bì có dòng chữ Made in Vietnam không dán tem.
Cả hai loại thuốc này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Toàn bộ số hàng này là của Hoàng Đình An, 39 tuổi, trú tại phường Vĩnh Hòa.
Lực lượng công an đã tạm giữ số hàng trên để tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.